Quý vị, sáng nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 9.
Xem xét thông qua dự án pháp lệnh trình tự thủ tục xem xét quyết định.
Đưa người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Tại phiên thảo luận, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga cho rằng.
Nếu quy định tòa án đình chỉ xem xét áp dụng cai nghiện bắt buộc khi người nghiện từ 12 đến 18 tuổi.
Hoặc cha mẹ, người giám hộ, người đại diện hợp pháp đăng ký cai nghiện tự nguyện.
Thì sẽ làm giảm hiệu lực quản lý nhà nước, tạo ra khe hở có thể bị lợi dụng.
Nhiều ý kiến cũng đồng tình với nhận định này và khẳng định quy định như vậy là không thống nhất với luật phòng chống ma túy.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét thông qua dự thảo nghị quyết về hoạt động chất vấn tại phiên họp thứ 9.
Theo dự thảo nghị quyết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội ghi nhận các giải pháp, cam kết của Bộ trưởng các bộ Công Thương.
Tài nguyên và Môi trường và các thành viên chính phủ có liên quan tại phiên chất vấn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Tập trung thực hiện một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực được chất vấn.
Đồng thời đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các cơ quan có liên quan, các địa phương trong phạm vi nhiệm vụ quyền hạn của mình có trách nhiệm thực hiện nghị quyết.
Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên và Môi trường báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thực hiện nghị quyết tại phiên họp tháng 9 hàng năm.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến giao ban công tác quý 1 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện công an các đơn vị địa phương.
Năm 2022, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước về đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và phòng chống dịch COVID-19.
Theo phương châm thích ứng, linh hoạt, an toàn.
Lực lượng công an đã triển khai quyết liệt nhiều cao điểm chuyên đề, trọng tâm là cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường ổn định, bình yên.
Phục vụ việc triển khai các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội, phòng chống dịch COVID-19 và tạo thuận lợi để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn phấn khởi.
Tham luận tại hội nghị, đại diện lãnh đạo một số đơn vị địa phương đã báo cáo làm rõ thêm tình hình kết quả công tác.
Đề xuất các giải pháp về phòng chống tội phạm có tổ chức, các loại tội phạm xâm phạm trật tự xã hội, phòng chống ma túy.
Quản lý người nghiện, đấu tranh với các hoạt động lợi dụng tôn giáo xâm phạm an ninh trật tự, giải pháp đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ công tác quý 2 năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động triển khai thực hiện các kế hoạch của Bộ.
Tập trung các mệnh lệnh công tác, gắn trách nhiệm của thủ trưởng công an các đơn vị địa phương vào triển khai các chỉ đạo của Bộ.
về nhiệm vụ công tác quý ii năm hai nghìn hai mươi hai bộ trưởng tôn lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động triển khai các chỉ đạo của bộ
Chắc tình hình thị trường bất động sản, ngăn chặn các cái vi phạm không để hình thành các cái bong bóng bất động sản rồi là cái trục lợi trong cái chứng khoán. Tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm theo các chuyên đề, nhất là các loại tội phạm có xu hướng gia tăng trong cái bối cảnh thích ứng an toàn, linh hoạt này, phòng chống hiệu quả Covid-19 trên các lĩnh vực, tuyến địa bàn trọng điểm. Tập trung đấu tranh tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp ngân hàng, tiệm vàng, tội phạm đánh.
Bạc đấy, tội phạm của các cái băng nhóm lưu động, băng nhóm tín dụng đen đòi nợ, siết nợ, bảo kê, cưỡng đoạt tài sản. Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần tập trung đẩy mạnh triển khai đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2035.

Một đầu mối, thống nhất chung tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Điều này cũng nhằm bảo đảm tính linh hoạt, chủ động nhanh chóng trong chỉ đạo, điều hành và tính đồng bộ thống nhất của các văn bản quy phạm pháp luật hiện nay. Là đi tuần tra này, kiểm soát này, trên cái quãng có cái quãng đường hẻo lánh hoặc là đi tuần đi hay là công việc. Ở đây cũng đề xuất các cơ quan chức năng để mình phụ cấp cho anh em để anh đảm bảo.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở cần sớm được nghiên cứu, điều chỉnh phù hợp và ban hành đưa vào áp dụng.
Nhằm tạo hành lang pháp lý, tạo điều kiện cho lực lượng này yên tâm thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Lực lượng này thực sự là cánh tay nối dài của lực lượng công an, cùng lực lượng công an bảo đảm giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân. Để đây, để đây.